Đá bù vòng 31 giải Ngoại hạng Anh, Chelsea nhọc nhằn vượt qua Burnley.
Trọng tài tập luyện với công nghệ VAR chuẩn bị cho World Cup 2022.
Bản tin tối nay sẽ được mở đầu với diễn biến chính của vòng 3 giải quần vợt Monte Carlo Master.
Tâm điểm là những trận đấu có sự xuất hiện của Rafael Nadal và Novak Djokovic.
Một người là tay vợt số 1 thế giới đương đại.
Còn người kia là cựu số 1 thế giới.
Và có lẽ chính vị trí khác nhau trên bảng xếp hạng ATP vào thời điểm này.
Đã phản ánh đúng thực chất phong độ của họ.
Chấn thương khuỷu tay từ Wimbledon năm ngoái đã hủy hoại sự nghiệp của Novak Djokovic.
Anh mất nửa năm để điều trị và đến khi có thể trở lại thi đấu.
Từ đầu mùa giải năm nay cũng không thể trở lại phong độ tốt nhất.
Monte Carlo Master là giải đấu lớn thứ tư Nole tham dự trong năm.

Và ở ngày thi đấu hôm qua, cựu số 1 thế giới đã phải dừng bước.
Trước Dominic Thiem.
Thắng nhọc nhằn sau tie break set 1.
Nhưng ở hai set kế tiếp, Djokovic đã bị đối thủ người Áo ngược dòng thắng lại 6-2 và 6-3.
Qua đó chấp nhận dừng bước ở vòng 3.
Trong khi đó, tay vợt số 1 thế giới Rafael Nadal.
Dường như chưa gặp trở ngại nào ở giải đấu mở màn cho mùa giải đất nện sở trường của mình.
Chỉ mất 80 phút, Nadal đã hạ gục Khachanov 6-3 và 6-2.
Để giành quyền vào tứ kết.
Ở trận đấu sẽ diễn ra vào tối nay.
Rafael Nadal sẽ gặp chính Dominic Thiem.
Tay vợt vừa loại.
Djokovic.
Ở các trận đấu đáng chú ý còn lại của vòng 3.
Marin Cilic là người may mắn nhất.
Khi đối thủ là Milos Raonic bỏ cuộc.
Tay vợt người Đức Alexander Zverev hạng 4 thế giới.
Đã khá vất vả mới vượt qua đối thủ đồng hương.
Với tỷ số 6-4, 4-6 và 6-4.
Trong khi đó.
Ở trận đấu muộn nhất.
Kei Nishikori cũng trải qua 3 set mới có thể đánh bại.
Đối thủ người Italia.
sáu hai sáu và sáu ba
Chuyển sang những tin tức bóng đá.
Sáng nay, Chelsea bước vào trận đá bù.
Vòng 31 với chuyến làm khách trên sân.
Đội bóng của huấn luyện viên Antonio Conte.
Rất cần chiến thắng để tiếp tục nuôi hy vọng.
Bám đuổi nhóm dự Champions League.
Tuy nhiên, Burnley chưa bao giờ là đối thủ dễ chơi.
Chỉ kém Chelsea 8 điểm.
Và đang đứng ở vị trí thứ 7.
Burnley rất tự tin bước vào cuộc tiếp đón Chelsea.
Trên sân Tupmore.
Nhưng khi thế trận còn đang tỏ ra cân bằng.
Thì The Blues lại gặp may mắn.
Với pha đá phản lưới của Kevin Long.
Những cố gắng liên tục sau đó của Burnley.
Được đền đáp ở phút 63.
Khi cú sút của Gudmundsson.
Đập chân của Ashley Barnes.
Đổi hướng khiến thủ môn Courtois không thể cản phá.
Song cuối cùng Chelsea vẫn giành trọn vẹn 3 điểm.
Sau một pha đón bóng bình tĩnh trong vòng cấm.
Đã định chiến thắng 2-1 cho đoàn quân của Conte.
Với chiến thắng này.
Chelsea đã có 63 điểm.
Kém đội xếp thứ tư là Tottenham Hotspur 5 điểm.
Trong khi giải Ngoại hạng Anh.
Còn 4 vòng đấu nữa.
Ở một diễn biến khác, Leicester City và Southampton.
Đã cầm chân nhau trong trận đấu của vòng 35 giải Ngoại hạng Anh.
Đội chủ nhà chơi lưới lướt.
Và có tới 11 lần được hưởng phạt góc.
Nhưng số cơ hội dứt điểm cầu môn.
Của hai đội là không nhiều.
Chia điểm trên sân nhà.
Leicester City vẫn đứng thứ 8 với 44 điểm.
Còn Southampton đứng thứ 18.
Với 29 điểm.
Kém nhóm an toàn 4 điểm.
Tây Ban Nha đêm qua rạng sáng nay.
Cũng diễn ra những trận đấu đáng chú ý.
Của vòng 33 La Liga.
Cơ hội lên ngôi vương của Barcelona đang rộng mở.
Khi mà đội bóng đang xếp ngay.
Sau họ đó là Atletico Madrid.
Để thua đậm trước Real Sociedad.
Có lợi thế sân nhà.
Real Sociedad chơi rất hưng phấn trước Atletico Madrid.
Đội đang đứng ở vị trí thứ 11.
Thậm chí sớm mở tỷ số.
Nhờ cú sút chéo góc của Willian Jose.
Ở phút 27.
Sau bàn thua, đội bóng thành Madrid.
Dồn lên tấn công tìm bàn gỡ.
Và tạo ra được một số cơ hội.
Nhưng các pha dứt điểm của Antoine Griezmann.
Hay Fernando Torres đều không chính xác.
Không có được bàn gỡ.
Đoàn quân huấn luyện viên Diego Simeone.
Còn phải trả giá.
Trong một khoảng thời gian cuối trận.
Hoan Mi dập tắt hy vọng kiếm điểm của đội khách.
Bằng cú dứt điểm kỹ thuật.
Qua Jan Oblak ở phút 80.
Trước khi ghi bàn ấn định tỷ số 3-0.
Cho đội chủ nhà.
Bằng một cú đánh đầu vào góc cao ở phút 90.
Để thua Real Sociedad.
Atletico Madrid kém Barca 12 điểm.
Sau 33 vòng.
Như vậy, đội bóng xứ Catalan chỉ cách chức vô địch đúng 3 điểm.
Tương đương với một trận thắng.
Chỉ cần đánh bại Deportivo.
Ở lượt trận kế tiếp.
Messi và các đồng đội sẽ là tân vương của giải đấu.
Và theo như truyền thông.
Ở vòng đấu sau đó.
Cũng là trận siêu kinh điển lượt về.
Real Madrid sẽ phải xếp hàng vỗ tay.
Chúc mừng nhà vô địch mới của mùa giải.
Trước đó thì huấn luyện viên Zidane đã tuyên bố.
Sẽ không thực hiện nghi thức này.
Trong khi đó, chủ tịch La Liga.
Ông Tebas cho rằng hành động này đối với Real Madrid.
Bị xem như một sự sỉ nhục.
Ở một trận đấu đáng chú ý khác.
Ở cuối bảng xếp hạng.
Levante đã có được một chiến thắng quan trọng.
Qua đó tiếp tục nuôi hy vọng trụ hạng.
Tại mùa giải năm nay.
Bàn thắng duy nhất của trận đấu được ghi do công của Boateng.
Ở phút thứ 90 cộng 3.
Tiền đạo người Ghana.
Đã có một pha đệm bóng cận thành.
Để mang về 3 điểm quý giá cho Levante.
Với kết quả này.
Đoàn quân huấn luyện viên Paco Lopez.
Có 34 điểm, xếp ở vị trí thứ 17.
Và tạo khoảng cách 7 điểm với nhóm cầm đèn đỏ.
Trong khi đó Malaga đã chính thức xuống hạng.
Sau trận thua này.
Tiếp tục với những tin tức bóng đá.
World Cup đang đến gần.
Và Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA.
Cũng đang gấp rút xúc tiến những công tác tập luyện.
Cho trọng tài để đảm bảo.
Chất lượng điều hành ở mức cao nhất.
Hôm qua, FIFA đã tổ chức.
Lớp bồi dưỡng cho các trọng tài.
Chuẩn bị bước vào làm việc tại World Cup 2018.
Chương trình tập huấn lần này.
Tập trung chủ yếu vào việc.
Phối hợp với công nghệ video hỗ trợ trọng tài.
Gọi tắt là VAR.
Theo phát ngôn viên của Liên đoàn bóng đá thế giới.
Ở các trận đấu tại World Cup tới.
Bất kỳ một tình huống nào gây tranh cãi.
Sẽ được trọng tài tham khảo công nghệ VAR.
Và những hình ảnh này.
Cũng sẽ được phát trên màn hình lớn.
Tại các sân vận động tổ chức thi đấu.
Đây là một sự khác biệt lớn.
Bởi công nghệ VAR được sử dụng bấy lâu nay.
Nhưng các khán giả không được tận mắt chứng kiến lại.
Các pha quay chậm.
Tuy nhiên, Chủ tịch Hội đồng trọng tài FIFA.
Cựu trọng tài nổi tiếng Collina.
Khẳng định công nghệ hỗ trợ này.
Cũng không hoàn toàn xóa bỏ được tất cả các vấn đề tranh cãi.
Có thể xảy ra trong bóng đá.
cũng liên quan đến world cup hai nghìn mười tám
2018, ngày hội bóng đá sắp sửa diễn ra.
Vào tháng 6 tới đây tại nước Nga.
Nhiều khả năng sẽ lại được chứng kiến.
Sự góp mặt của chân sút Ibrahimovic.
Khi cựu tiền đạo của Manchester United.
Tự tin vào khả năng.
Có cơ hội tham dự giải đấu này.
Cùng với đội tuyển Thụy Điển.
Trong cuộc trả lời báo giới mới đây.
Cựu tiền đạo của Manchester United.
Ibrahimovic tiếp tục hé lộ khả năng.
Cùng với đội tuyển Thụy Điển.
Tôi đang cảm thấy rất tốt.
Mọi thứ đang dần trở lại.
Tôi đã chơi không trọn vẹn một trận đấu.
Trong thời gian khá dài.
Nhưng hiện tại mọi thứ đang tiến triển theo hướng khả quan.
Và tôi sẽ cần phải cố gắng hơn.
Việc được chơi bóng tại World Cup.
Là một vinh dự lớn với mọi cầu thủ.
Cá nhân tôi cũng không ngoại lệ.
Tôi sẽ không tiết lộ quá nhiều về tương lai.
Hãy chờ xem tôi có thể làm gì.
Cách đây vài ngày.
Cựu tiền đạo của Paris Saint-Germain.
Đã đăng tải một dòng trạng thái trên Twitter.
Pha trộn giữa tiếng Anh và Thụy Điển.
Ngụ ý cơ hội được thấy anh chơi bóng.
Tại World Cup sắp tới tại Nga là rất cao.
Lần gần nhất mà Ibrahimovic.
Có mặt ở vòng chung kết World Cup.
Là vào năm 2000.
Cầu thủ người Thụy Điển đã giã từ.
Đội tuyển quốc gia sau Euro 2016.
Hiện tại, Ibra.
Đang chơi bóng ở Mỹ.
Trong màu áo của LA Galaxy.
Sau 3 trận tại câu lạc bộ mới.
Cựu tiền đạo của Man United đã ghi được 3 bàn thắng.
Ở cấp độ đội tuyển quốc gia.
Tiền đạo 36 tuổi đang là chân sút.
Vĩ đại nhất mọi thời đại của đội tuyển Thụy Điển.
Với 62 bàn thắng.
Sau 116 lần ra sân.
Đội tuyển Thụy Điển đã gây ấn tượng.
Khi giành vé dự vòng chung kết World Cup 2018.
Đội bóng tới từ Bắc Âu.
Đã cán đích ở vị trí thứ hai bảng A.
tại vòng loại world cup hai nghìn mười tám
Khu vực châu Âu.
Sau đó, họ đã vượt qua Italia ở vòng playoff.
Đây là lần đầu tiên kể từ năm 2006.
Thụy Điển có mặt.
Ở vòng chung kết World Cup.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.
Xin kính chào.
và hẹn gặp lại.